Ngày mai ngày mười 7 tháng 5, giá xăng dầu trong nước sẽ được điều chỉnh theo chu kỳ 15 ngày một lần.
Trong bối cảnh giá xăng dầu thế giới trung bình 15 ngày qua giảm.
Thì giá xăng dầu trong nước được kỳ vọng sẽ giảm theo.
Theo dữ liệu của Bộ Công Thương, giá xăng RON 92 tại thị trường Singapore là 75 đô la Mỹ một thùng.
RON 95 ở mức 77 đô la Mỹ một thùng, giảm 6 đến 7% so với kỳ trước.
Dự báo giá xăng có thể giảm tối đa 600 đến 800 đồng một lít.
Còn dầu khoảng 200 đồng hoặc tối thiểu thì giá xăng có thể giảm nhẹ khoảng 300 đến 400 đồng một lít.